Vậy tại sao cả trại gà được đầu tư hàng trăm tỷ đồng với các phân khu rõ ràng như thế này lại không hề có hệ thống xử lý chất thải hay xử lý phân gà, dẫn đến ô nhiễm môi trường? Rất khó khăn khi phóng viên đến liên hệ đặt lịch làm việc với công ty.
Được biết, liên quan đến việc hoạt động gây ô nhiễm môi trường tại trại chăn nuôi gà của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ.
Sau khi kiểm tra thực tế, ngày 16 tháng 11 năm 2018, Công an tỉnh Phú Thọ đã quyết định xử phạt doanh nghiệp này với số tiền 70 triệu đồng về hành vi vi phạm hành chính.
Vì thực hiện không đúng một trong các nội dung báo cáo đánh giá tác động môi trường và yêu cầu trong quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường theo quy định của Chính phủ.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo vệ môi trường. Đồng thời, yêu cầu doanh nghiệp xử lý môi trường theo đúng quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường của tỉnh Phú Thọ.
Tuy nhiên, đó là câu chuyện của một năm trước.
Mùi hôi thối không những không giảm mà còn có chiều hướng gia tăng và bắt đầu xuất hiện những hệ quả khó lường.
Có thể thấy, những phản ánh của người dân về tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu vực xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ gắn với hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát Phú Thọ là hoàn toàn có cơ sở.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị khán giả về tiến trình và những hệ lụy môi trường mà công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gia cầm Hòa Phát gây ra trong những chương trình tiếp theo.